Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cho biết nước này đã thử nghiệm một động cơ nhiên liệu rắn có lực đẩy cao để phát triển một vũ khí chiến lược mới.
Vụ thử diễn ra khi giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế đang ở Seoul để hội đàm với quan chức Hàn Quốc về chương trình hạt nhân của Triều Tiên.
KCNA cho hay cuộc thử nghiệm được tiến hành hôm 15 tháng 12 tại bãi phóng vệ tinh Sohae đã chứng minh độ tin cậy và ổn định của động cơ.
Mang lại sự đảm bảo phát triển một hệ thống vũ khí chiến lược kiểu mới nữa.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã chỉ đạo cuộc thử nghiệm, bày tỏ kỳ vọng rằng một loại vũ khí chiến lược thế hệ mới nữa sẽ được chế tạo trong thời gian ngắn nhất.
KCNA cho biết mục đích của cuộc thử nghiệm là xác minh tất cả các tính năng kỹ thuật cụ thể của động cơ nhiên liệu rắn lực đẩy cao này dựa trên công nghệ kiểm soát vector lực đẩy.